Vào ngày 18 tháng 9, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã bày tỏ lạc quan trước sự phục hồi của nền kinh tế đầu tàu thế giới.
Đồng thời nhắc lại ý định tranh cử tái nhiệm vào năm 2024.
Tuy nhiên, ông Biden nói thêm rằng hiện vẫn quá sớm để quyết định chắc chắn là ông có tái tranh cử hay không.
Ông Biden cũng tuyên bố dịch COVID-19 ở Mỹ đã kết thúc, mặc dù vẫn còn nhiều việc phải làm để đối phó với căn bệnh này.
Ông đồng thời bày tỏ lạc quan về tình hình kinh tế Mỹ, lưu ý rằng thị trường việc làm đang tăng trưởng tốt và nền kinh tế đang phát triển mạnh mẽ.
Khẳng định chính quyền của ông sẽ khống chế được lạm phát.
Về cuộc bầu cử quốc hội giữa nhiệm kỳ sắp tới, Tổng thống Biden vẫn tỏ ra lạc quan.
Dù các cuộc thăm dò cho thấy Đảng Dân Chủ nhiều khả năng sẽ mất quyền kiểm soát ít nhất một viện của Quốc hội.
Cuộc bầu cử quốc hội giữa nhiệm kỳ tại Mỹ sẽ diễn ra vào ngày 8 tháng 11 tới.
Giới quan sát nhận định, để bảo toàn thế kiểm soát lưỡng viện như hiện tại, Đảng Dân Chủ và Tổng thống Biden sẽ phải xử lý tốt rất nhiều thách thức đối nội và đối ngoại như kinh tế, bạo lực súng đạn, xung đột Nga-Ukraine. Internally against the government and